Tuần lễ văn hóa du lịch Mường Lò và khám phá danh thắng quốc gia ruộng bậc thang Mù Cang Chải.
Sẽ được chính thức khai mạc vào tối ngày 20 tháng 9 tới đây tại thị xã Nghĩa Lộ.
Kế hoạch này hiện đang được UBND tỉnh Yên Bái gấp rút triển khai.
Tuần lễ văn hóa du lịch Mường Lò và khám phá danh thắng quốc gia ruộng bậc thang Mù Cang Chải.
Gồm có các hoạt động biểu diễn đường phố, hội chợ du lịch và ẩm thực Tây Bắc.
Triển lãm ảnh nghệ thuật đất và người Yên Bái, triển lãm tranh nghệ thuật lung linh sắc màu văn hóa du lịch.
Và ảnh đẹp danh thắng quốc gia ruộng bậc thang Mù Cang Chải.
Festival Dù lượn bay trên mùa vàng được tổ chức trên đèo Khao Phạ.
Đây là hoạt động thường niên mang tính chất truyền thống của cộng đồng các dân tộc vùng lòng chảo Mường Lò.
Nhằm tôn vinh những giá trị văn hóa bản địa vô cùng đặc sắc của các dân tộc nơi đây được gìn giữ qua hàng trăm năm.